Cho biết, qua công tác phối hợp với đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Long An đã phát hiện một căn nhà có chứa nhiều hàng hóa về mỹ phẩm, nguyên liệu sản xuất mỹ phẩm đựng trong thùng nhựa và xô. Theo đó, vào chiều ngày 8 tháng 6, khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra căn nhà số 94 đường Lưu Văn Tế, khu phố Bình Cư 2, phường 4, thành phố Tân An, thì phát hiện nhiều hàng hóa mỹ phẩm cũng như nguyên liệu dùng trong sản xuất mỹ phẩm được đựng trong các thùng nhựa xô không đảm bảo chất lượng. Tại thời điểm kiểm tra và làm việc, bà Trần Thị Hằng, 30 tuổi, chủ số hàng trên, không cung cấp được hóa đơn chứng từ cũng như nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ nguyên liệu làm mỹ phẩm trên. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục xác minh làm rõ. Kính thưa quý vị, chiều ngày 9 tháng 6, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang tiến hành kiểm tra và kiểm đếm để làm rõ nguồn gốc xuất xứ của hàng ngàn sản phẩm giày dép không rõ nguồn gốc xuất xứ tại căn nhà số.
Thời điểm kiểm tra, tại căn nhà 4 tầng trên chứa hàng ngàn sản phẩm giày dép thành phẩm ở tất cả các lầu, bên ngoài có ghi nguồn gốc Trung Quốc.
Bước đầu chủ cơ sở đã không xuất trình được giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số giày dép trên.
Trước mắt, lực lượng quản lý thị trường tp hcm đã tạm giữ toàn bộ lô hàng để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Thời gian qua, quản lý thị trường tp hcm đã tập trung xử lý các mặt hàng tiêu dùng có khả năng làm giả cao như giày dép, quần áo, mũ nón.
Tuy nhiên, tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc vẫn được bày bán tràn lan trên các tuyến đường trong chợ truyền thống, thậm chí là trung tâm thương mại lớn.